Và mở đầu sẽ là những thông tin về thời tiết.
Vâng thưa quý vị, mưa lạnh vẫn tiếp tục trong ngày hôm nay tại Bắc Bộ, trong đó thì có thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ cao nhất chỉ trong khoảng từ 21 tới 23 độ C. Vì vậy mà quý vị đừng quên mang theo áo khoác, ô hay là áo mưa khi đi ra ngoài trong ngày hôm nay.
Khu vực Trung Bộ có mưa rào và rông vài nơi, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Người dân tại khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất cần chủ động có các phương án đề phòng.
Vâng, còn tại Nam Bộ thì chiều tối và đêm nay có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 hai mươi sáu độ và cao nhất là từ 29 ba mươi hai độ, có nơi trên 32 độ.
Nhiệt độ chi tiết các vùng chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ mời quý vị cùng đến với phần tin tức vừa cập nhật.